Kính chào quý vị và các bạn.
Từ khoảng chiều tối và đêm nay, không khí lạnh sẽ có quá trình tăng cường trở lại.
Kết hợp với sự hội tụ gió yếu ở mực 5.000 m.
Vì vậy mà các tỉnh thành Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Sẽ tiếp tục có sương mù vào lúc sáng sớm và có mưa nhỏ rải rác ở các tỉnh vùng núi.
Cùng nền nhiệt có xuống giảm nhẹ, ngày đêm giao động từ 13 đến 25 độ, trời rét.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ giải rác cùng với nền nhiệt độ giảm nhẹ.
Trưa chiều ở xung quanh ngưỡng là 21 hai mươi bốn độ, trời rét, vùng núi cao có nơi còn thấp hơn.
Trong ngày hôm nay, tại các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Phổ biến là trạng thái nhiều mây và sương mù vào đêm và sáng sớm, trời không mưa.
Sang đến ngày 12, do ảnh hưởng của gió đông bắc kết hợp với địa hình.
Nên khu vực có khả năng xuất hiện mưa rào và rông vài nơi.
Đến ngày 13 thì mưa sẽ lan rộng xuống tới Thừa Thiên Huế.
Nhưng đợt mưa này không chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió trên cao.
Nên tới ngày 14 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng chịu tác động của không khí lạnh.
Nên có mưa rào và rông rải rác, nhưng từ ngày 14 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Chỉ còn ở diện vài nơi.
Riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận trong cả 3 ngày tới.
Chỉ có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Về nhiệt độ tại đây vẫn giao động trong khoảng từ 21 đến 30 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, thời đoạn 3 ngày tới sẽ duy trì.
Trạng thái ít mưa, ngày nắng, thời tiết ít có biến động.
Với nhiệt độ tại khu vực Tây Nguyên là từ 15 đến 28 độ, trời rét về đêm và sáng.
Các tỉnh thành Nam Bộ về chiều tối có mưa vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới ở xung quanh ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
khoảng ngày mười ba và ngày mười bốn tháng mười hai
Do hoạt động của nhiễu động hình thành trên rãnh xích đạo phía Nam.
có thể gây mưa rào và rông ở khu vực ven biển miền Tây Nam Bộ.
Cần đề phòng với hiện tượng rông lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.